Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc hữu nghị tại New Zealand từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 12.
Hôm nay, đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn dẫn đầu.
Đã có cuộc gặp và làm việc với ông Fletcher Tabuteau, Quốc vụ Khanh Bộ Phát triển Kinh tế vùng New Zealand.
Tham dự cuộc gặp có Đại sứ Việt Nam tại New Zealand Nguyễn Việt Dũng.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn chúc mừng New Zealand.
Vừa tổ chức thành công cuộc bầu cử quốc hội lần thứ 52 tháng 9 năm hai nghìn.
Đồng thời chúc mừng những thành tựu mà New Zealand đạt được trong thời gian qua.
Nhất là trong bối cảnh kinh tế khu vực và thế giới còn nhiều khó khăn.
Vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị, đối tác toàn diện từ năm 2009 tiếp tục phát triển tốt đẹp.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đề nghị New Zealand chia sẻ kinh nghiệm.
Và hỗ trợ Việt Nam tái cơ cấu nông nghiệp, công nghiệp theo hướng sử dụng công nghệ cao.
Khuyến khích doanh nghiệp New Zealand đầu tư vào giáo dục, đào tạo, nông nghiệp và thương mại nông nghiệp.
Chế biến thủy sản, du lịch dịch vụ, công nghiệp hỗ trợ, năng lượng tái tạo tại Việt Nam.
Ông Fletcher Tabuteau vui mừng trước những thành tựu đột phá mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Ông Fletcher Tabuteau bày tỏ Việt Nam và New Zealand còn nhiều dư địa cho hợp tác.
Phát triển trong các lĩnh vực như thương mại, đầu tư, giáo dục, phát triển nông nghiệp, công nghệ cao.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã khảo sát.
Tham quan nhà máy xử lý rác thải với công nghệ mới, thân thiện với môi trường Waste Management tại thủ đô Wellington.